Tiếp tục điều tra, cơ quan an ninh làm việc với 5 học sinh khác học tại các trường trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Cùng chia sẻ hình ảnh phiếu xét nghiệm trên cho nhiều bạn bè và hội nhóm Facebook.
Đồng thời xác định một em học sinh lớp 10 là người trực tiếp dùng phần mềm Photoshop chỉnh sửa mẫu xét nghiệm trên mạng rồi gửi cho bạn bè.
Ngoài ra em này còn tạo ra hai bản Photoshop với cái tên khác gửi cho hai bạn cùng trường.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, yêu cầu viết cam kết không tái phạm.
Gỡ bỏ các nội dung đã chia sẻ và giao cho gia đình tiếp tục giáo dục quản lý.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn đã có một số người cho đăng tải những thông tin không đúng sự thật.
Về tình hình dịch viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra, gây ảnh hưởng xấu trong cộng đồng.
Trong các ngày từ 31 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2, Công an tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện 9 trường hợp đăng tải thông tin sai lệch.
Về tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Trong đó cơ quan công an đã xác định làm việc trực tiếp, có hình thức xử lý đối với 5 trường hợp gồm học sinh, sinh viên, giáo viên, cán bộ.
Người dân tộc thiểu số tại các địa phương Bắc Nạm, Ngân Sơn và thành phố Bắc Cạn.
Giáo dục yêu cầu các cá nhân này gỡ bỏ thông tin sai lệch, xin lỗi, cam kết không tái phạm.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Bốn đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ vừa bị công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào ngày 8 tháng 10 năm 2019, Đặng Văn Thơ, Thạch Minh Chánh, La Văn Đậm và Đặng Văn Thành là anh ruột của Thơ.
Mâu thuẫn trên bàn nhậu gây mất an ninh trật tự.
Sau đó các đối tượng cầm dao đi trên hai xe mô tô đuổi chém hai cán bộ công an xã Đại Thành khi đang đưa Thành về trụ sở làm việc.
Rất may là hai cán bộ đã kịp tránh nên không bị thương.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ, bắt tạm giam.
Riêng Đặng Văn Thơ, Thạch Minh Chánh bỏ trốn nên bị truy nã và bị bắt vào cuối tháng 1 vừa qua.
Một xe ô tô tải chạy hướng Bắc Nam chở trên xe một số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Vào thời điểm trên, công an quận Liên Chiểu đã dừng xe, kiểm tra xe ô tô do tài xế Đặng Hữu Lộc.
Chú quận Hải Châu điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua làm việc với tài xế Lộc, công an quận Liên Chiểu phát hiện nhiều hàng hóa.
Trong thùng xe phần lớn có xuất xứ nước ngoài nhưng không có hóa đơn và chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc nhập khẩu.
Số hàng trên gồm 38 xe ô tô, xe máy điện, đồ chơi trẻ em các loại, 52 nồi cơm điện.
Máy sấy tóc, 300 ấm đun nước siêu tốc, tổng trị giá khoảng hơn 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan chức năng đã lập hồ sơ tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.